Sau 3 ngày ngập trong mưa lũ, sáng hôm nay nhiều địa phương tại Quảng Bình nước bắt đầu rút.
Với phương châm nước rút đến đâu tập trung khắc phục hậu quả sau lũ đến đó.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương huy động lực lượng để thực hiện công tác vệ sinh môi trường ở các vùng rốn lũ.
Cơn lũ vừa qua đã khiến trường tiểu học xã Văn Hóa, huyện Tuyên Hóa chìm trong biển nước.
Mặc dù mọi người đều mệt mỏi bởi những ngày qua đã phải gồng mình chống chọi với lũ.
Nhưng sáng nay, ngay khi nước lũ rút, được sự giúp sức của công an, dân quân và đoàn viên thanh niên huyện Tuyên Hóa.
Nhà trường đã tiến hành rửa bùn sân trường, lau chùi bùn đất và kê dọn lại bàn ghế để chuẩn bị đón học sinh trở lại.
Cùng với trường tiểu học Văn Hóa, nhiều trường học, nhà trẻ trên địa bàn huyện Tuyên Hóa.
Cũng đang được các lực lượng chức năng tại địa phương dồn sức để khắc phục hậu quả sau lũ.
Bên cạnh đó, chính quyền các cấp nơi đây cũng đang tiến hành công tác cứu trợ cho dân về lương thực, nước uống do bị cô lập trong nước lũ nhiều ngày qua.
Lãnh đạo huyện đã tập trung chỉ đạo các cơ quan, đơn vị ở trên địa bàn.
Tập trung về các xã vùng ngập lụt để rồi là giúp trước hết là tập trung giúp các cái trường học để là dọn dẹp.
Vệ sinh và là các cái cơ quan trụ sở của các xã bị ngập lụt, nhằm là sau khi nước lụt hoàn thì là các cái cơ quan đủ cái điều kiện.
Đảm bảo cái điều kiện để rồi là đi vào hoạt động bình thường.
Tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai các biện pháp ứng cứu người dân.
Ở một số địa bàn.
Vẫn bị nước lũ cô lập tại huyện Lệ Thủy nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do lũ lụt gây ra.